Ban tổ chức lễ tang và gia đình đồng chí Trung tướng Phạm Tâm Long, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an, trân trọng cảm ơn các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các đồng chí lão thành cách mạng, đại diện các ban, bộ, ngành, đoàn thể Trung ương, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Nội, Công an thành phố Hà Nội và công an các đơn vị địa phương, các đồng chí, đồng nghiệp.
Trò, bạn bè gần xa, bà con khối phố, các gia đình thông gia, họ hàng nội ngoại đã đến viếng, gửi vòng hoa, dự lễ truy điệu và tiễn đưa Trung tướng nhà giáo Phạm Tâm Long, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng khóa 6, 7, nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an, nguyên Hiệu trưởng Trường Bổ túc Sĩ quan Công an, nguyên Hiệu trưởng Trường Đại học An ninh Nhân dân, nguyên Giám đốc Công an thành phố Hà Nội về nơi an nghỉ cuối cùng tại nghĩa trang quê nhà, xã Sơn Đà, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Trong khi tổ chức tang lễ có điều gì sơ suất, ban tổ chức lễ tang và gia đình xin được lượng thứ.
Ba đối tượng đánh bạc vừa bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng phối hợp với công an xã Phú Tâm, huyện Châu Thành triệt phá.
Cụ thể vào khoảng 16 giờ ngày 29 tháng 2, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng công an huyện Châu Thành cùng với công an xã Phú Tâm ập vào bắt quả tang 13 đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức đá gà ăn tiền tại bãi đất trống thuộc ấp Phú Bình, xã Phú Tâm, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 2 con gà, 6 cặp cựa sắt, 11 điện thoại di động, 16 xe mô tô, số tiền gần 32 triệu đồng cùng với một số vật chứng khác có liên quan. Được biết, điểm đá gà do Thạch Ngọc Ấn đứng ra tổ chức và thu tiền sâu.
Vào khoảng 3 giờ sáng ngày hôm nay, hỏa hoạn bất ngờ xảy ra tại một vựa phế liệu trong khu dân cư ở đường Bình Chuẩn 67, phường Bình Chuẩn, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương, khiến nhà xưởng rộng gần 2.000 m2.
Thời điểm trên, vừa phế liệu vắng chủ xảy ra hỏa hoạn, người dân phát hiện vụ việc thì ngọn lửa đã bùng phát dữ dội nên không thể tiếp cận. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Thuận An đã huy động lực lượng và phương tiện đến hiện trường. Do khu vực này chứa nhiều vật liệu dễ cháy nên công tác dập lửa gặp nhiều khó khăn. Sau nhiều giờ tích cực, cảnh sát đã khống chế được vụ việc, bảo vệ được nhiều nhà xưởng và nhà dân lân cận không bị cháy lan. Vụ việc không gây thương tích về người, nhưng khoảng 2.000 m² nhà xưởng đã bị thiêu rụi.
Hàng năm cứ đến mùa khô, tình trạng cháy nổ luôn là mối quan tâm hàng đầu của các cấp, các ngành và các địa phương. Mặc dù các cơ quan chức năng thường xuyên tuyên truyền, cảnh báo về tình trạng cháy nổ, nhưng một bộ phận người dân vẫn còn chủ quan, lơ là, càng khiến cho nguy cơ cháy nổ tăng cao, dẫn đến hậu quả khó lường. Ghi nhận tại Bạc Liêu.
Đây là hiện trường vụ cháy xảy ra vào ngày 23 tháng 2 năm 2020 tại gia đình.
Anh Nguyễn Văn Nhã, trú tại ấp Ninh Thạnh 1, xã Ninh Hòa, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu. Căn nhà cấp 4 từng là nơi ở của 5 thành viên trong gia đình, giờ đây chỉ còn là đống hoang tàn.
Vào trưa ngày 23 tháng 2, khi nghe người con của mình hô hoán có cháy, anh và người dân xung quanh nhanh chóng chạy lại cứu chữa. Nhưng do đám cháy quá lớn, cộng với thời tiết hanh khô và gió lớn, nên chỉ trong 30 phút, căn nhà của anh đã bị thiêu rụi.
Cái chăn giữa nhà, chăn chữa cửa buồng là bằng nhựa không à, rồi ổ điện cái chăn đó nó dễ.
Cháy thì thấy vô ẩm con bé ra là lửa trong nhà nó đỏ hết trơn rồi, la lên thì bà con xóm giềng lại tiếp. Tiếp xong rồi cũng ở xóm có người điện cho mấy anh cứu hỏa lên tiếp dập lửa.
Không chỉ riêng gia đình anh Nhã, thời gian qua trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu xảy ra nhiều vụ cháy lớn nhỏ. Nguyên nhân của những vụ cháy này đa phần là do người dân lơ là, thiếu cảnh giác trong việc sử dụng điện, đốt rác.
Thời tiết khô nóng, gió lớn cộng với sự chủ quan của người dân trong công tác phòng cháy.
Chữa cháy chính là điều kiện để các đám cháy dễ dàng bùng phát và lan rộng.
Những gia đình đó là xài đó là đường dây điện đó là từ khi mà xây dựng nhà đến khi dỡ nhà ấy thôi, chứ cũng là không có là đả động tới để kiểm tra.
Cái nguyên nhân thứ hai, vấn đề là do là cái thời gian qua là cháy rất nhiều, thì nói chung là cái người dân là thiếu ý thức về cái công tác phòng cháy cháy.
Nói đây là vấn đề là cái vấn đề đốt cỏ, đốt cỏ là phát.
Bụi rậm thì cái này đốt thì bà con chúng ta thì lựa giấc trưa nắng để đốt cho nó cháy nhanh.
Thì cái này ảnh hưởng rất lớn vấn đề trong cái công tác đó là chữa cháy.
Để hạn chế hậu quả do cháy nổ gây ra, mỗi người dân cần có những biện pháp phòng cháy chữa cháy thiết thực, nâng cao hơn nữa ý thức trong vấn đề sử dụng các thiết bị điện, cũng như đốt rác vào mùa khô như hiện nay.
Đốt rác thì chúng ta là cần nên đốt vào là buổi sáng sớm hoặc là buổi chiều.
Giác chưa đi.
Cái thứ hai, chúng ta đốt thì chúng ta phải là nên là trông coi cẩn thận, sẵn sàng các cái phương tiện.
Khi nó có cháy lan, cháy lớn thì chúng ta kịp thời dập ngay.
Khi ra khỏi nhà, chúng ta cần nên cúp cầu dao điện.
Hệ thống điện những cái nào không cần thiết thì bà con đó là nên cúp cầu dao nó đi.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an và các ngành các cấp.
Mỗi người dân cần phải nâng cao ý thức trong việc phòng cháy, chữa cháy.
Đừng vì sự chủ quan bất cẩn của bản thân mà để xảy ra cháy nổ.
Gây ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản của bản thân và những người xung quanh.
Chuyển sang các tin tức khác.
Từ 15 giờ chiều nay, giá xăng E5 RON 92 được điều chỉnh giảm 157 đồng một lít.
Còn xăng RON 95 giảm 253 đồng một lít.
Cụ thể, giá xăng E5 RON 92 được điều chỉnh giảm 157 đồng một lít.
Xăng RON 95 giảm 253 đồng một lít.
Dầu diesel giảm 390 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 278 đồng một lít.
Chỉ riêng dầu ma rút được điều chỉnh tăng 102 đồng một kg.
Như vậy là sau điều chỉnh.
Giá bán các mặt hàng xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường có mức giá tối đa như sau.
Xăng E5 RON 92 không cao hơn 18.346 đồng một lít.
Xăng RON 95 là 19.127 đồng một lít.
Dầu diesel là 14.785 đồng một lít.
Dầu hỏa là 13.676 đồng một lít.
Dầu ma rút là 11.754 đồng một kg.